Sau đợt mưa lũ kéo dài tại Quảng Ngãi đã xảy ra nhiều vụ sạt lở núi nghiêm trọng.
Tuy không có thiệt hại về người, nhưng nhiều địa phương chưa thể khắc phục hậu quả từ sạt lở núi.
Vẫn còn nhiều ngôi làng, khu dân cư ở vùng sâu vùng xa bị chia cắt, đi lại khó khăn nguy hiểm.
Cuộc sống của bà con đồng bào miền núi vẫn còn khốn khó sau mưa lũ.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại huyện miền núi Sơn Tây, nơi xảy ra nhiều vụ sạt lở chia cắt 600 hộ đồng bào nơi đây.
Những khung sắt, ván gỗ còn sót lại sau khi bị đất đá vùi lấp.
Hai chị em Đinh Thị Ba và Đinh Thị Bi ở xã Sơn Long, huyện Sơn Tây tìm kiếm vật dụng gia đình trong đống đổ nát.
Sạt lở núi đêm ngày 16 tháng 12 đã vùi lấp căn nhà duy nhất của hai chị em mồ côi.
Thoát chết trong gang tấc, 8 ngày qua, Ba và Bi phải sống nhờ bà con hàng xóm.
Dù địa phương đã hỗ trợ bước đầu, nhưng hai em cũng chưa biết xoay sở thế nào trong những ngày tới.
Dạ, ở nhờ nhà bà con. Chị em sọt chỉ có hai gia đình ở gần đây nè, qua giúp hai chị em dọn dẹp đồ đạc đó.
Lại họ em cố gắng dọn, bọn em dọn xong rồi, trời không có gió nữa, không có mưa, hết mưa rồi.
Sau nhiều ngày xảy ra sạt lở, hàng trăm khối đất đá vùi lấp tuyến đường từ xã Sơn Dung đi xã Sơn Long, huyện Sơn Tây.
Chưa thông tuyến, các phương tiện giao thông, hàng hóa chưa thể đi lại.
Vận chuyển được, hàng chục khối đất đá trên núi cao vẫn có nguy cơ đổ ập bất cứ lúc nào.
Những ngày qua, nhiều cán bộ công nhân viên công vụ của các cơ quan đơn vị chưa thể tiếp tục được công việc của mình.
Công việc thì nói chung là tụi em hoàn toàn không thể đi chia thư chia bó được và ảnh hưởng rất nhiều đến công việc.
Nhiều người họ không thể nhận được giấy tờ bố trí được, rất là khó khăn.
Mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày đã gây 7 vụ sạt lở núi, sạt lở khu dân cư huyện Sơn Tây.
Trong đó nặng nhất là các xã Sơn Long, Sơn Liên, Sơn Tinh.
Đến nay nhiều tuyến đường liên xã, liên thôn ở huyện miền núi này chưa thể đi lại được.
Tại các khu tái định cư Anho 1, Anho 2, sạt lở hơn 200 kè, ta lui, đe dọa tính mạng 30 hộ dân đồng bào Ca Dong.
Hiện hàng hóa lương thực chưa thể vận chuyển nhiều cho bà con do ách tắc giao thông.
Tuy rằng họ có cái dự trữ lương thực nhưng kéo dài thêm thời gian thì chắc chắn nhân dân sẽ thiếu.
Một là thiếu đồ ăn, gạo, thóc.
Rau cá này nọ thì đường không lưu thông được.
Thì họ lưu thông để mua bán rồi họ xuống mua đồ ăn ở dưới biển là không được đi.
Mà đi phải đi bộ, đi bộ là cả ngày.
Kiến nghị Đảng, Nhà nước quan tâm và sớm có biện pháp khắc phục để cái tuyến đường này lưu thông được tạm.
Để bà con nhân dân được lưu thông trong thời gian sớm nhất.
Địa phương đang hỗ trợ tạm thời cho người dân.
Hơn một tuần sau mưa lũ, cuộc sống của đồng bào người dân miền núi Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi vẫn còn khốn khó.
Hiện nhiều khu vực, vị trí có nguy cơ tiếp tục sạt lở núi cao, đe dọa tính mạng người dân.
Do vậy, tỉnh Quảng Ngãi cần tiếp tục triển khai biện pháp cấp bách tại các vị trí sung yếu, các khu dân cư để bảo đảm an toàn.